Tình trạng thả rong gia súc, châu bò trên đường luôn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông, ô nhiễm môi trường.
Đã tồn tại từ nhiều năm qua nhưng hiện vẫn chưa được chấn chỉnh tại nhiều địa phương trên cả nước.
Một số nơi như Hà Tĩnh, Nghệ An, chính quyền địa phương đã nghiêm khắc xử phạt.
Người có hành vi thả rong gia súc trên đường, nhưng người dân vẫn vi phạm.
Những hình ảnh được ghi lại tại Phú Quốc, Bắc Giang, Hà Tĩnh.
Gia súc, chủ yếu là trâu bò được thả rông, đi lại ngang nhiên trên đường như thế này.
Các phương tiện tham gia giao thông khi đi qua đây đều phải chủ động né tránh.
Tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào và trên thực tế cũng đã xảy ra không ít những vụ tai nạn.
Chỉ vì sự chủ quan, thiếu ý thức của chủ nhân các đàn gia súc thả rông.
Có nơi người ta còn nhìn thấy người chủ đi theo xua đuổi.
Nhưng cũng có lúc chỉ thấy trâu bò dắt nhau sang đường, tìm mỏi mắt mà chẳng thấy chủ đâu.
Chạy thì cũng gặp bò nó thả rong nhiều.
Cái đó nó rất nguy hiểm cho người đi bộ hoặc là những người tham gia giao thông.
Mình cũng đề nghị những nhà chức trách đó có quyền để cho đề nghị những nhà chăn nuôi gia súc đó.
Phải có chuồng trại đâu đó rõ ràng, cột lại cái bãi ăn đâu đó có quy định sẵn.
Không để gãy gông để khỏi gây tai nạn cho những người khác.
Bên cạnh nguy cơ gây tai nạn giao thông là tình trạng ô nhiễm môi trường.
Mất vệ sinh nơi công cộng bởi sự phóng uế bừa bãi, mọi lúc mọi nơi.
Điều đáng nói là tình trạng này đã tồn tại từ rất lâu, nguy hiểm khôn lường.
Chính quyền địa phương từ nhắc nhở, vận động, tuyên truyền đến xử phạt.
Nhưng bà con vì nhiều lý do khác nhau vẫn chưa thể chấm dứt được việc thả rông gia súc.
Không có thể không có nơi cho ăn nên là đồng ruộng thì nhìn ra biển.
Hình thức là đồng ruộng thì họ làm cả rồi.
Thì coi là trâu bò thì nhiều mà gọi là cái nơi thì không có nơi cho ăn.
Cho nên phải lùa vào đấy.
Để coi là khi nào mà ảnh hưởng cũng có ảnh hưởng đến giao thông của nhà nước.
Rõ ràng những đường ngang dân sinh là rất cần thiết trong trường hợp này.
Tuy nhiên, vấn đề về kinh phí, vấn đề về nguồn nhân lực và muôn vàn các lý do khác nữa.
Nên cho đến nay nó vẫn còn là nguyện vọng đang chờ được xem xét.
Bà con hãy dừng ngay hành động nguy hiểm luôn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn.
Chính quyền địa phương cần kiên quyết hơn nữa trong việc xử lý vi phạm.
Đồng thời định hướng, giải quyết cho người dân có nơi chăn dắt gia.